Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra tại thôn 1 xã Đờ Yang, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk, hậu quả đã làm hai người chết tại chỗ.
Khoảng 14 giờ 20 phút ngày hôm qua 17 tháng 6, khi anh Nguyễn Văn Tuấn điều khiển xe máy chở theo Hồ Minh Hoàng đi từ trong thôn 1 ra gần ngã ba đoạn giao nhau với tỉnh lộ 5, đã va chạm với một xe máy khác chạy cùng chiều.
Cú va chạm đã làm anh Tuấn và anh Hoàng văng ra khỏi xe máy. Cùng lúc đó thì có xe ô tô chạy đến hất văng anh Tuấn và anh Hoàng ra khoảng 5 mét. Hậu quả làm Nguyễn Văn Tuấn và Hồ Minh Hoàng tử vong ngay tại chỗ.
Quan sát tại hiện trường thì hai nạn nhân trên không đội mũ bảo hiểm và chủ yếu bị chấn thương ở vùng đầu.